thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi
Xử phạt theo dữ liệu đăng ký của phương tiện, Phòng Cảnh sát Giao thông thông báo công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng, qua cổng thông tin điện tử Công an thành phố, hệ thống tra cứu của Cục Cảnh sát Giao thông để người dân nắm được, kịp thời thực hiện những quy định về xử phạt hành chính có liên quan. Theo chỉ số chất lượng không khí từ Tổng cục Môi trường, trong hai ngày mùng 8 tháng 12 và ngày mùng 9 tháng 12, ô nhiễm không khí ở các tỉnh phía Bắc.